Và bên cạnh cuộc thi sáng tác âm nhạc thì cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Quỹ hỗ trợ sáng tạo văn học nghệ thuật chủ trì, phối hợp với Thời báo Văn học Nghệ thuật.
Đã tổ chức cuộc thi vẽ tranh với chủ đề Hoan hô chiến sĩ Điện Biên.
Dành cho thiếu niên, nhi đồng trên phạm vi toàn quốc.
Đối tượng tham gia cuộc thi vẽ tranh với chủ đề Hoan hô chiến sĩ Điện Biên.
Là các em thiếu niên nhi đồng trên toàn quốc gồm 3 nhóm tuổi.
Nhóm 1 dưới 8 tuổi, nhóm 2 từ 8 đến 11 tuổi, nhóm 3 từ 12 đến 15 tuổi.
Các tác phẩm tham gia bám sát chủ đề cuộc thi, tập trung vào các nội dung.
Ca ngợi chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, ca ngợi vẻ đẹp con người, lịch sử văn hóa.
Thể hiện cảm xúc suy nghĩ về những đổi thay của Điện Biên hôm nay.
Đây là một cái hoạt động nhằm nâng cao cái nhận thức của các em.
Thế hệ trẻ tương lai về cái ý nghĩa tầm vóc, cái giá trị lịch sử của cái chiến thắng.
Điện Biên Phủ, đồng thời khơi dậy cái tình yêu quê hương đất nước.
Và cái khả năng sáng tạo văn học qua góc nhìn của các em.
Ban giám khảo sẽ chọn những tác phẩm xuất sắc nhất.
Những tác giả đoạt giải được tham gia đoàn đại biểu trong lễ báo công dâng Bác.
Tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh trong ngày kỷ niệm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Thưa quý vị, nhằm tôn vinh văn hóa ẩm thực của nước ta.
Các nghệ nhân, chuyên gia ẩm thực tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chuỗi sự kiện.
Tôn vinh văn hóa ẩm thực, hương vị quê nhà.
Qua đó cùng lan tỏa và giữ gìn bản sắc ẩm thực Việt.
Gỏi lá kiềm, khô cá lẹp sơ, lẩu ba khía lá bùi, vịt nướng Cần Giờ.
Đây là những món ăn đặc sản của vùng đất Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được các nghệ nhân, chuyên gia ẩm thực tái hiện lại.
Và giới thiệu đến thực khách tại chuỗi sự kiện tôn vinh ẩm thực Hương vị quê nhà.
Tại chuỗi sự kiện, các nghệ nhân chuyên gia ẩm thực cũng sẽ tái hiện.
Các món ăn đặc trưng từ 63 vùng miền của Việt Nam.
Và chia sẻ những câu chuyện, kỷ niệm, giá trị tinh thần ẩn sâu từng món ăn.
Qua đó giới thiệu nét đẹp của văn hóa mỗi địa phương.
Mang đến trải nghiệm chân thực cho thực khách cả trong và ngoài nước.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Hà Nam, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với huyện Bình Lục đã tổ chức hội nghị triển khai xây dựng.
Mô hình phiên chợ của tình người.
Tại phiên chợ tình người, tư vấn giới thiệu việc làm, vay vốn cho người.
Chấp hành xong án phạt tù tái hòa nhập cộng đồng.
Hơn 100 người chấp hành xong án phạt tù trên địa bàn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Đã được tư vấn định hướng nghề nghiệp, giới thiệu việc làm miễn phí.
Trên 20 doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng lao động thuộc các lĩnh vực.
May mặc, xây dựng, dịch vụ bảo vệ đã trực tiếp phỏng vấn với các tiêu chí.
Phù hợp với khả năng, trình độ chuyên môn và điều kiện của người chấp hành xong án phạt tù.
Mức lương từ 5 đến 15 triệu đồng một người một tháng.
Thưa quý vị, lượt trận thứ hai giải giao hữu quốc tế diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đội tuyển Futsal Việt Nam đã bị đội Maroc cầm hòa trong một trận đấu đầy hấp dẫn.
Vừa kết thúc chiều nay.
Chỉ giành được một điểm thất vọng sau lượt trận đầu tiên, đội tuyển Futsal Việt Nam.
Đặt quyết tâm lớn ở lượt đấu thứ hai gặp đội Maroc.
Đội chủ nhà sớm có bàn thắng mở tỷ số ngay những phút đầu trận.
Sau đó, đội tuyển Maroc đã nhanh chóng sút lại đội hình và có bàn thắng cân bằng tỷ số.
Thế trận giằng co được hai đội duy trì trong những phút tiếp theo.
Việt Nam lần nữa vươn lên dẫn trước sau cú sút phạt đền thành công.
Cũng rất nhanh, tuyển Maroc lại gỡ hòa 2-2.
Bước sang hiệp 2, đội tuyển Việt Nam một lần nữa vươn lên dẫn 3-2.
Những phút cuối, nhờ áp dụng chiến thuật tấn công tổng lực, đội Maroc đã gỡ hòa.
và giành lại một điểm, khép lại màn rượt đuổi tỷ số hấp dẫn.
Ở trận đấu diễn ra trước đó, tuyển Futsal Iran đã thị uy sức mạnh.
Bằng chiến thắng 5-1 trước tuyển New Zealand.
Lượt trận cuối diễn ra ngày 31 tháng 3, tuyển Futsal Việt Nam đối đầu đội bóng
Hai lần vô địch châu Á Iran.
Trong khi đó, tuyển Maroc gặp New Zealand.